Nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông. Ngày 11 tháng 10, một ngày sau khi các quán cà phê đường tàu chính thức bị phong tỏa.
Các lực lượng chức năng Hà Nội chính thức ra quân xử lý.
Đình chỉ mọi hoạt động của các quán cà phê ven đường tàu, từ Điện Biên Phủ tới ga Long Biên.
Các hàng quán đều đóng cửa. Đường ray tàu không một bóng người.
Rất nhiều du khách đến tham quan đường tàu nhưng đều bị chặn không thể vào trong.
Nhiều người vẫn cố gắng chụp những bức ảnh cùng với đường ray tàu từ phía bên ngoài.
Bắt đầu từ ngày 10 tháng 10.
Với những trường hợp không chấp hành cam kết, cơ quan chức năng sẽ cưỡng chế và lập biên bản.
Ngoài ra, du khách đến quay phim, chụp ảnh, ngồi uống cà phê trong lòng đường sắt.
Cũng sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Không riêng gì quận Hoàn Kiếm mà trên toàn thành phố Hà Nội.
Phải giải quyết quyết liệt về vấn đề lấn chiếm cái hành lang đường tàu trong chỉ giới.
Riêng quận Hoàn Kiếm thì chúng tôi cũng đã có cái kế hoạch.
Công an quận đã tham mưu cho ban chỉ đạo 197.
Ra những kế hoạch phương án để tuyên truyền vận động đến từng hộ.
Và những hộ nào mà để các vận dụng lấn chiếm trên hành lang đường sắt.
Thì chúng tôi sẽ vận động các hộ tự nguyện tháo dỡ và không bày bán hàng.
Ở cái hành lang đường sắt chỉ giới mà đã được tuyên truyền.
Những nếu hộ nào, cá nhân nào vẫn cố ý.
Thì chúng tôi sẽ xử lý theo Nghị định 46 của Chính phủ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Khoảng 2 năm trở lại đây, hai bên hành lang đường sắt từ Trần Phú đến Điện Biên Phủ xuất hiện dày.
Đặc các hàng quán kinh doanh. Một số người dân lợi dụng khoảng sân nhỏ hẹp trước nhà cải tạo.
Thành quán cà phê, biến xóm đường tàu thành một địa điểm chụp hình độc và lạ. Vấn đề.
Lấn chiếm hành lang đường sắt sẽ gây ảnh hưởng đến việc đảm bảo an toàn giao thông nói chung.
Rất đông người đi lại trên đường tàu. Nằm lên đường dây tàu chụp ảnh.
Kê bàn ghế ngay ở giữa đường tàu để uống cà phê. Đấy là điều diễn ra hàng ngày tại các quán.
Cà phê đường tàu. Khi mà lượng khách du lịch đổ đến đây ngày càng nhiều, vì mong muốn được lưu lại.
Những khoảnh khắc độc đáo, trải nghiệm cảm giác mới lạ ở đây. Rất nhiều màu sắc ở khu phố đường tàu.
Này khiến tôi cảm thấy rất tuyệt.
Vời. Tôi rất thích khi được đến đây tham quan. Tôi cảm thấy vô cùng thú vị khi đường tàu chạy qua.
Một chút sợ hãi, một chút phấn khích, đây quả là một trải nghiệm khó quên.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, hoạt động kinh doanh ngay sát đường tàu tiềm ẩn quá nhiều rủi ro.
Và quan trọng hơn là không tuân thủ luật giao thông.
Căn cứ theo luật pháp ấy, thì luật giao thông đường bộ và những cái khoảng cách an toàn đối với các cái phương.
Tiện mà giao thông ấy thì đối với luật thì chúng ta phải hoàn toàn là tôn trọng. Thì nếu những cái quán nào mà đã vi phạm.
Về mặt hành lang an toàn giao thông đường bộ và giao thông đường sắt thì chúng ta nên cần chấn chỉnh.
Đối với hành lang an toàn giao thông ấy thì phải có những cái tường rào rất là cao, cách âm, cách bụi. Cái điều đó thì vừa.
Tốt cho cái việc an toàn của người dân, cũng đồng thời là tốt cho cả cái việc giao thông.
Của đường sắt. Hiện nay, giới trẻ có xu hướng mới là thích du lịch trải nghiệm và khám.
Phá văn hóa bản địa. Tuy nhiên, dù là với mục tiêu phát triển du lịch thì vẫn phải đặt mục tiêu an.
Toàn lên hàng đầu và khi chưa có đủ lực lượng chức năng để giám sát, chưa có đủ chế tài để xử.
Lý các hành vi vi phạm, lấn chiếm vào hành lang an toàn đường sắt, thì việc tiếp tục duy trì và.
Phát triển địa điểm này sẽ kéo theo nhiều hệ lụy khó lường.
Thì tất nhiên ở góc độ du lịch thì ta khá là tiếc, bởi vì là mỗi một cái điểm nhấn về du lịch nó đều có những cái ý nghĩa văn hóa khác nhau. Việc các du khách họ thích thú ở nơi đó, họ đến họ thưởng ngoạn, họ sống trong một không gian rất là chật hẹp, họ có cái cảm giác của một cái thời xa xa xưa. Cho nên chúng ta cũng phải hiểu rằng là trong những cái ưu tiên phát triển thì cái gì sẽ là cái ưu tiên hơn. Theo tôi là an toàn vẫn là cái ưu tiên số 1. Và tôi thì tôi ủng hộ cái quyết định này. Tôi cũng đã từng đến những cái địa điểm khác trên thế giới mà có cái hoạt động gọi là kinh doanh.
Các hoạt động phục vụ khách du lịch ở tại các cái ven ven đường tàu chẳng hạn như ở Đài Loan ấy, thế nhưng mà cái hành lang an toàn của họ rộng hơn và họ có những cái lực lượng chức năng để hỗ trợ khách và họ có hẳn một lực lượng chức năng để mà bố trí ở nơi đó để mà khuyến cáo khách. Và chính vì thế cho nên là ngành du lịch thực ra tôi nghĩ là chưa có vai trò trong chuyện này cả.
Còn nếu mà chúng ta gọi là có quy hoạch thì nó phải liên quan đến cả một cái nghiên cứu khoa học để xem là khu vực nào ven đường tàu có cái hành lang đủ rộng.
Mà có thể cho phép được việc này.
Hôm nay, ngày 12 tháng 10, là thời hạn mà các quận huyện tại địa bàn Hà Nội phải xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm an toàn giao thông đường sắt, theo đề nghị của Bộ Giao thông Vận tải.
Tuy nhiên, các cơ quan chức năng đã vào cuộc sớm và các quán cà phê đường tàu này đã được dẹp bỏ sớm hơn dự kiến, từ ngày 10 tháng 10.
Thành phố Hà Nội được UNESCO bình chọn là thành phố vì hòa bình, là điểm đến du lịch an toàn và thân thiện.
Vì thế, để đảm bảo tiêu chí an toàn, thành phố luôn khuyến khích việc phát triển các địa điểm du lịch, thu hút khách du lịch.
Song song với đó, các địa điểm du lịch phải đúng với quy định của pháp luật, đảm bảo an toàn tuyệt đối với du khách.
Nghiêm cấm đổ rác, tập kết rác.
Tấm biển rất to và rõ ràng, có lẽ cũng chẳng ai quan tâm.
Dường như đây đã trở thành một điểm vứt rác rất quen thuộc của nhiều người.
Tôi thấy tình hình rác thải này vứt ra đường rất là nhiều, người ta vứt rác, người ta cứ gọi là thấy chỗ nào tiện tay thì người ta vứt thôi, nên là rất là nhiều và nhiều khi thời tiết nó bốc mùi lên rất là khó chịu.
Nhưng không ai nghe, họ cứ hồn nhiên đem rác vứt như thế này.
Có lẽ chính quyền khu vực làm ngơ hoặc cũng không có giải pháp để làm sạch đẹp hơn khu phố của mình ngoài việc cắm biển cấm.
Ngày nào cũng như ngày nào, không cứ bất cứ một giờ nào.

Lúc nào là họ đi ở nhà, người ở nhà cũng như người đi làm đều sẵn là đi làm tranh thủ là cũng vứt rác ở đây.
Biển cấm thì là đã phản ảnh, thậm chí tổ dân phố ở đây cũng đã vận động.
Nhưng và sau đó là đến làm cái biển cấm nhưng mà họ cũng coi thường cái biển cấm này.
Và họ ngang nhiên vứt ra đây, nhiều người cũng nhắc những người vứt rác nhưng cũng không được nổi.
Những bãi rác tự phát là do sự thiếu ý thức của một số bộ phận dân cư vứt bỏ.
Cũng giống như nhiều bãi rác khác, thì những bãi rác trong khu dân cư lại càng nguy hiểm bởi xung quanh là các hộ gia đình.
Theo những người dân ở đây, họ đã góp ý với chính quyền nhiều lần nhưng vẫn không thay đổi.
Mùi hôi thối bốc lên nồng nặc vào những ngày nắng nóng.
Tôi mong rằng là thứ nhất là nhà nước có chế tài, đừng để vứt rác, vứt bãi bừa bãi ra như này.
Dân rất bức xúc, nói thật sự thế mà bây giờ thứ nhất là hè, nào thì nhà trẻ ngay.
Bên cạnh này, nhà dân này ốm đau bệnh tật, bệnh chỉ trong một cái túi rác.
Thịt bẩn này, thịt mua lòng mua niếc các thức là người ta để ra quá bẩn.
Những bãi rác tự phát ở hầu khắp các con đường ngõ ngách của thủ đô.
Thậm chí nhiều khu vực có xe rác nhưng nhiều người vẫn vứt vương vãi ra ngoài.
Ai cũng mong muốn một môi trường trong sạch, bầu không khí trong lành.
Nhưng có lẽ họ chưa nhận ra, phải chăng chính mình cũng là một trong những nguyên nhân gây ô nhiễm môi trường.
Trong cái sinh hoạt của người dân thì cái ý thức của người dân.
Trong cái việc mà giảm cái ô nhiễm không khí, kể cả nguồn thải và kể cả cái chất thải cũng rất là quan trọng.
Nếu chúng ta có ý thức tốt thì các cái nguồn thải, cái ô nhiễm không khí nó sẽ giảm đi.
hà nội chưa có quy định về phân loại
Có quy định về phân loại rác thải tại nguồn.
Vì thế mà nhiều người dân vẫn có thói quen để rác lẫn lộn vào túi ni lông rồi đem vứt.
Công việc hàng ngày của chị Nhuần 11 năm nay là đi thu gom rác thải sinh hoạt từ các hộ dân bất kể dù nắng hay mưa.
Chị cho biết, rác sinh hoạt từ các hộ gia đình càng ngày càng nhiều.
Rác từ khu dân cư, từ sự thiếu ý thức của người dân và sự thiếu trách nhiệm của chính quyền.

Của chúng tôi đã kêu gọi là không vứt rác ra đường, hãy bỏ rác vào thùng, nhưng mà người dân không có ý thức.
Thí dụ chúng tôi đến có kẻng ấy mà dân người ta vứt ra ấy thì là bọn tôi sẽ nhàn đi và bọn tôi sẽ cảm thấy rằng là.
Chỉ việc kẻng mà vứt lên xe thì nó nhẹ nhàng mà không phải cúi mặt xuống, gầm mặt xuống.

nhưng đây người dân thấy hai bên đường đi coi như là bọn tôi hầu như bọn tôi phải bốc hết
Chất thải của tất cả các mọi người đều là người ta cho lẫn vào hết, chưa thấy phân loại gì ra cả.
Chúng tôi nhiều lúc còn bốc cả vào kim tiêm.
Theo các chuyên gia về môi trường, cùng với sự phát triển của thủ đô.
Dự báo đến năm 2020, lượng rác thải của toàn thành phố sẽ vào khoảng trên 14.000 tấn một ngày.
Đây là một con số đáng báo động.
Trong quy hoạch đô thị hiện tại của Việt Nam.
Các nhà phê duyệt thiết kế cũng như các nhà thực hiện chưa thực hiện cho vấn đề quy hoạch của rác thải.
Nếu chúng ta làm đúng bài bản như các nước phát triển.
Thì cái thực trạng rác thải đô thị ứ đọng.
Các đô thị sẽ được giải quyết tốt hơn.
Lượng rác thải sinh hoạt ở Việt Nam lên tới 27 triệu tấn mỗi năm và tăng 5% mỗi năm.
Người dân đô thị thải 1,6 kg rác mỗi ngày.
Các chất thải phát sinh trong sinh hoạt hàng ngày của con người được gọi là chất thải rắn sinh hoạt.
Rác thải rắn sinh hoạt gồm 3 loại chính.
Rác hữu cơ như rau, củ quả, lá cây, xác động vật.
Rác có khả năng tái sử dụng như giấy, túi ni lông, vỏ chai nhựa, vỏ hộp sữa, chai thủy tinh và rác thải còn lại.
Phân loại rác thải tại nguồn là việc làm mang lại nhiều lợi ích lâu dài cho môi trường.
Nhưng việc phân loại rác thải sinh hoạt ở Hà Nội còn gặp nhiều bất cập.
Thứ nhất là phải sự ủng hộ của các cấp chính quyền và thật sự những người quản lý đô thị phải đầu tư công sức của lĩnh vực này.
Thứ hai là ý thức của người dân.
Còn bây giờ chúng ta trộn vào.
Tất cả với nhau thì cái giải pháp của chúng ta rẻ nhất chính là đem chôn lấp.
Nhưng mà kỳ thực cái diện tích chôn lấp của Hà Nội rất hiếm.
Đã thay đổi bãi rác đến quanh quẩn chục lần rồi.
Nhưng mà vẫn không đủ diện tích để chôn lấp, bởi vì cái lượng rác thải nó tăng lên theo cái lượng dân cư.
Ngay tấm biển kêu gọi bảo vệ môi trường là rác.
Cấm vứt rác thì lại càng nhiều rác.
Nhiều con đường ở thủ đô tràn ngập rác.
Càng cấm, người ta càng vi phạm.
Rác thải đô thị là một vấn nạn của thủ đô.
Trách nhiệm của cơ quan quản lý cần siết chặt.
Và người dân cần nâng cao ý thức để chúng ta có được một bầu không khí trong sạch như lời kêu gọi.